Nhân dịp kỷ niệm 15 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10 năm 2004, 13 tháng 10 năm 2000.
Chiều ngày 9 tháng 10, Ủy ban về người Việt Nam ở nước ngoài tp Hcm tổ chức hội nghị doanh nhân kiều bào.
Đồng hành với doanh nhân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị, các chuyên gia đánh giá sự gia tăng lượng kiều hối chuyển về địa bàn thành phố.
Trong năm nay chủ yếu do người Việt Nam ở nước ngoài đang tăng lên.
Đặc biệt là lực lượng lao động Việt Nam tại các nước.
Theo thống kê, kiều hối chuyển về địa bàn tp hcm qua hệ thống ngân hàng thương mại.
Tổ chức kinh tế trực tiếp nhận và chi trả ngoại tệ 9 tháng đầu năm 2019 khoảng 3,8 tỷ usd.
Tăng 7 so với năm ngoái. Cả năm ước đạt khoảng 5 tỷ usd.
Cơ hội đầu tư vào Việt Nam và Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng ngày càng thu hút kiều bào chuyển tiền.
Về nước đầu tư, mở rộng sản xuất kinh doanh.